Và Tuy Hòa đã bị tin tặc tấn công, thay đổi giao diện và để lại thông báo của tin tặc. Vào ngày 10 tháng 3 năm 2017, Cục An ninh mạng Bộ Công an đã khẩn trương vào cuộc điều tra làm rõ.
Đối tượng được xác định LCKD, sinh năm 2002, hiện trú tại phường 15, quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Là người đã khai thác lỗ hổng bảo mật và tấn công, xâm nhập website của sân bay Tân Sơn Nhất.
PHH sinh năm 2002, hiện trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Là người đã tấn công website của các sân bay Đà Nẵng, Phú Quốc.
Rạch Giá, Tuy Hòa.
Tại cơ quan công an, đối tượng D và H đã thành khẩn khai báo.
Thừa nhận hành vi sai phạm của mình.
Động cơ tấn công xuất phát từ mục đích thích khám phá.
Mong muốn thể hiện, khoe khoang thành tích trong giới hacker.
Các đối tượng đã ăn năn hối lỗi, cam kết không tái phạm, xin được khoan hồng.
Xét thấy hành vi của D và H rất nguy hiểm.
Tuy nhiên, cả hai đã có thái độ khai báo thành khẩn và đang vị thành niên.
Cục An ninh mạng đã phối hợp với Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Công an tỉnh Đồng Nai xử lý hành chính, giao gia đình quản lý giáo dục.
Để tăng cường công tác đảm bảo an ninh mạng.
Cục An ninh mạng Bộ Công an đã đề nghị các cơ quan đơn vị chủ động rà soát.
Kiểm tra an ninh hệ thống mạng, phối hợp với Cục An ninh mạng khắc phục ngay.
Các lỗ hổng bảo mật không để tin tặc khai thác tấn công.